Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn vào ngày 25 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định lệnh nêu trên đúng quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản.
Để phục vụ cho công tác điều tra xử lý tội phạm và đảm bảo quyền lợi của người bị hại theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị những người mua cổ phần cho vay tiền bằng hình thức thế chấp cổ phần công ty cổ phần Tập đoàn Giáo dục E-Group hiện đang còn dư nợ chưa đến trình báo.
Thì khẩn trương liên hệ cung cấp hồ sơ tài liệu cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo địa chỉ phòng 6, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, số 47 Phạm Văn Đồng, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, số điện thoại.
Vào chiều ngày 25 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Thanh Cường, sinh năm 1987, trú tại xã Vĩnh Thành, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, về tội giết người.
Theo cáo trạng, khoảng 9 h 30 phút ngày 10 tháng 10 năm 2021, Cường có biểu hiện bệnh lý tâm thần, đã lấy một cây sắt nhọn đi đến nhà Ca Thị Sang, đâm nhiều nhát vào người, làm Sang tử vong tại chỗ.
Xong Cường tiếp tục đến chỗ Nguyễn Văn Hận.
đang ngồi câu cá, đâm nhiều nhát vào người làm Hận ngã xuống kênh.
Sau đó Cường quay lại thấy Cao Văn Thới là bố của Sang liền đâm nhiều nhát vào người Thới.
Và lúc này, người dân phát hiện đến căn ngăn bắt giữ Cường giao cho công an xã, đồng thời đưa Thời và Hận đến bệnh viện cấp cứu.
Do vết thương quá nặng, Thời tử vong, còn Hận bị thương tích 50%.
Theo kết quả giám định pháp y tâm thần, tại thời điểm phạm tội, Cường hạn chế khả năng nhận thức và điều khiển hành vi nhưng có năng lực về trách nhiệm hình sự.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Thanh Cường tù chung thân về tội giết người, đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho bị hại trên 400 triệu đồng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa nhanh chóng điều tra làm rõ và bắt giữ một đối tượng mang hai khẩu súng đến nhà một người phụ nữ bắn để giải quyết mâu thuẫn.
Đó là Nguyễn Đoàn Tú Khải, 40 tuổi, trú tại xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo điều tra ban đầu, giữa tháng 3 năm 2024, Khải có xảy ra mâu thuẫn với một người phụ nữ 29 tuổi ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vì bực tức nên khoảng 23 h 40 phút ngày 19 tháng 3, Khải mang theo một khẩu súng rulo, bên trong có lắp sẵn 6 viên đạn và một khẩu súng hơi đến nhà người phụ nữ trên để nói chuyện giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây Khải dùng chân đạp nhiều cái vào cửa, cổng rồi rút súng bắn một phát vào nhà làm vỡ cửa kính.
Sau khi nổ súng xong thì Khải nhanh chóng điều khiển xe máy về nhà một người quen.
Biết Khải từng có 5 tiền án về các tội cướp tài sản, cố ý gây thương tích và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện vụ việc đã được chuyển giao cho Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra và xử lý theo thẩm quyền.
Công an thành phố Hải Phòng vừa triệt phá thành công đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia qua đường hàng không từ châu Âu về Việt Nam với số lượng lớn.
Cụ thể vào ngày 28 tháng 2 tại 215 Lạch Tray, Đằng Giang.
Ngô Quyền, trinh sát đã bắt hai đối tượng gồm Nguyễn Văn Tới sinh năm 1987, Nguyễn Thị Thanh Hương sinh năm 1969.
Tăng vật thu giữ khoảng 45 viên MDMA có tổng trọng lượng gần 18 kg, được các đối tượng ngụy trang trong 27 hộp phô mai vỏ bằng kim loại cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Mở rộng điều tra, các trinh sát đã xác định rõ đối tượng Vũ Văn Hạnh sinh năm 1966, trú tại quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng, là chồng của đối tượng Nguyễn Thị Thanh Hương.
Và là một mắt xích rất quan trọng trong vụ án để đấu tranh mở rộng bắt các đối tượng khác.
Đối tượng Hạnh đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại phường 10 quận Gò Vấp, tp hcm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định khởi tố 3 bị can đối với Nguyễn Văn Tới cùng vợ chồng đối tượng Nguyễn Thị Thanh Hương và Vũ Văn Hạnh về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hải phòng đã ra quyết định khởi tố ba bị can đối với nguyễn văn tới cùng vợ chồng đối tượng nguyễn thị thanh hương và vũ văn hạnh về tội vận chuyển trái phép chất ma túy

Một thời gian theo dõi, ban chuyên án thuộc Công an tỉnh Bình Thuận tiến hành bắt quả tang.
Sa Văn Tiến, 29 tuổi, trú tại tỉnh Con Tum, khi đối tượng mang theo 1 kg ma túy đá.
Đến bến xe Bắc Phan Thiết để tiêu thụ.
Qua đấu tranh, Tiến khai nhận vận chuyển số ma túy trên cho Trịnh Minh Sản, 51 tuổi.
Và Đào Thị Ánh, vợ Sản, 49 tuổi với tiền công 10 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai vợ chồng Sản và Ánh, thu giữ thêm 1 kg ma túy đá.
Đồng thời bắt giữ Thao Minh Xá, 47 tuổi, trú tại tỉnh Con Tum, khi các đối tượng.
Mang 2 kg ma túy giao cho khách.
Tại đây trinh sát thu giữ thêm 1 kg ma túy đá.
Tổng số ma túy thu giữ được là 5 kg ma túy đá và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Theo đó, Trịnh Minh Sản mua ma túy tại Lào, sau đó đưa về nhà tại Con Tum cất giấu.
Và móc nối với các đối tượng tại địa phương làm chân rết để vận chuyển ma túy đi các tỉnh để tiêu thụ.
Để đấu tranh bóc gỡ thành công toàn bộ đường dây phạm tội về ma túy liên tỉnh.
Có yếu tố xuyên quốc gia này, công an tỉnh Bình Thuận đã huy động 100% quân số.
Phối hợp chặt chẽ với các đơn vị nghiệp vụ trong công an tỉnh tổ chức xác minh.
Theo bám đến tận hang ổ của từng đối tượng.
Ngoài ra, nhờ có sự hỗ trợ tích cực của Công an tỉnh Con Tum và Công an tỉnh Quảng Ninh.
Trong điều tra truy tìm các đối tượng, thu giữ toàn bộ tăng vật liên quan.
Sớm truy tố, xét xử và xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Còn tại Lạng Sơn, với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng.
Trương trú tại phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn vừa bị công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn bắt giữ để điều tra.
Theo đó, vào hồi 11 h 30 phút ngày 25 tháng 3, tổ công tác công an thành phố Lạng Sơn.
Tiến hành kiểm tra hành chính nơi ở của Nguyễn Quốc Trương, phát hiện đối tượng.
Đang ở phòng khách có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Tổ công tác thu giữ trên bàn một bình thủy tinh có gắn vòi hút.
Trương khai nhận là dụng cụ để sử dụng ma túy.
Tiến hành khám xét khẩn cấp, lực lượng công an thu giữ trong tủ quần áo.
Tại phòng ngủ của đối tượng có 36 viên nén màu hồng, hai viên nén màu xanh.
Và một số tăng vật liên quan. Trương khai nhận số viên nén trên đều là ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục cơ quan công an điều tra làm rõ và xử lý theo quy định.
Vâng thưa quý vị, ma túy là một trong những nguồn gốc của các loại tội phạm.
Do đó với phương châm cắt ngọn, tỉa cành, cưa thân, đào gốc và chốc rễ.
Công tác đấu tranh với các loại tội phạm, nhất là tội phạm ma túy.
Đã được công an Đồng Nai đặc biệt quan tâm và triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Quyết liệt tấn công trấn áp tội phạm ma túy. Sau đây sẽ là ghi nhận tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Để từng bước loại bỏ cái chết trắng ra khỏi địa bàn, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Đã đẩy mạnh tuyên truyền, vận động nhân dân tham gia phòng chống tội phạm.
Đồng thời tăng cường nắm tình hình, đẩy mạnh công tác điều tra cơ bản.
Giả soát sàng lọc các đối tượng nghi vấn để kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn hoạt động mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào quán cà phê Công Anh uống nước, vào trong quán kêu nước xong, kêu nước ra rồi tôi có lấy trong túi ra một hộp giấy và lấy nọ ăn vào chai và sử dụng được mấy hơi thì bị công an xã Xuân Thọ phát hiện, tuần tra phát hiện và bắt giữ. Em có đi cà phê và gặp một người bạn uống cà phê cùng, và bạn ấy có bảo là hôm nay có bạn ở xa về khu vực em chơi, thì em với bạn đấy cũng thống nhất là đi sử dụng ma túy.
Đến trưa cùng ngày thì khoảng tầm 12 giờ thì em có xuống nhà chở bạn đấy lên chỗ khách sạn để thuê phòng sử dụng.
Kết quả từ đầu năm 2024 đến nay, Công an huyện Trảng Bom đã phát hiện.
Triệt phá 26 vụ, bắt 75 đối tượng liên quan đến mua bán.
Tàng trữ, chứa chấp, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã ra quyết định khởi tố 22 vụ, 39 bị can, ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Năm đối tượng số tiền gần 70 triệu đồng, số còn lại đang tiến hành điều tra.
Trong thời gian tới, chúng tôi thực hiện tốt các công tác nghiệp vụ cơ bản của ngành công an.
Trong đó tập trung đấu tranh chuyên sâu vào tội mua bán trái phép chất ma túy.
Để từ đó đánh một đường dây phải cảnh tỉnh cả vùng để tạo sự răn đe.
Hạn chế cái tình hình tội phạm ma túy và vi phạm pháp luật.
Những kết quả trong công tác đấu tranh với tội phạm ma túy từ đầu năm 2024 đến nay của Công an huyện Xuân Lộc.
Tiếp tục góp phần bảo đảm an ninh trật tự vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Đồn biên phòng Tri Lễ, Bộ đội biên phòng Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội tổ chức.
Cho người khác ở lại Việt Nam trái phép để thu lợi bất chính đối với đối tượng Sông Ba Tổng.
Trú tại xã Tri Lễ, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Trước đó tại khu vực đường quốc lộ 16 thuộc bản Na Niếng, xã Tri Lễ, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng phát hiện có 10 người mang theo nhiều đồ dùng sinh hoạt có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện 8 người có quốc tịch Lào, 4 người lớn và 4 trẻ em không có các loại giấy tờ tùy thân.
Giấy tờ xuất nhập cảnh.
Qua điều tra xác minh, đối tượng Sồng Bá Tổng là người tổ chức cho các công dân Lào ở lại Việt Nam trái phép.
Để thu lợi bất chính với số tiền là 1.500.000 đồng một người.
Cục A05 An ninh mạng và Tội phạm Công nghệ cao đang vào cuộc điều tra vụ hệ thống VN Direct bị tấn công.
Dẫn đến toàn bộ nền tảng giao dịch tạm thời không truy cập được.
Và trước đó, công ty chứng khoán VN Direct thông báo hệ thống bị tấn công từ 10 giờ ngày 24 tháng 3 cho đến sáng ngày 25 tháng 3.
Đã khắc phục và trong quá trình kết nối lại giao dịch.
Tuy nhiên, quá trình hồi phục dự kiến là sẽ.
Mất thời gian. Tình hình này thì sẽ khiến Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội HNX phải tạm thời ngắt kết nối giao dịch từ xa.
Và giao dịch trực tuyến của công ty cổ phần chứng khoán VN Direct.
Thời gian ngừng giao dịch kể từ ngày 25 tháng 3 năm 2024 cho đến khi VN Direct khắc phục được hoàn toàn sự cố.
Và đến khoảng 10 giờ sáng nay, VN Direct đã kiểm soát và từng bước khắc phục sự cố bị đối tượng từ bên ngoài tấn công.
Tiếp tục thực hiện cao điểm tấn công.
Trấn áp các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Bình Dương.
Đã phát hiện và triệt xóa một đường dây làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức với quy mô và số lượng lớn.
Qua công tác nắm tình hình liên quan đến lĩnh vực con dấu, căn cước công dân.
Các đối tượng hoạt động kinh doanh trong lĩnh vực ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện trên địa bàn tỉnh.
Có thể thấy việc làm giả tài liệu là rất đa dạng, phong phú, từ văn bằng, chứng chỉ, giấy phép lái xe, giấy đăng ký xe.
Đến giấy khám sức khỏe, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đặc biệt trong tình hình hiện nay đang triển khai rộng rãi tính năng tích hợp, tiện ích của căn cước công dân.
Vào các dịch vụ công, thủ tục hành chính, công tác quản lý cư trú, an sinh xã hội.
Nên việc các đối tượng làm giả cả căn cước công dân.
Lực lượng công an bằng các biện pháp nghiệp vụ cũng như là qua công tác nắm tình hình.
Có phát hiện một số đối tượng chuyên buôn bán các loại giấy tờ giả trên các trang mạng.
Cũng như là có cái trao đổi mua bán giữa người dân trên địa bàn.
Chính vì vậy mà lực lượng công an cũng đã phát hiện đối tượng nghi vấn.
Và bố trí lực lượng bắt giữ, kiểm tra bắt giữ xử lý. Qua đó thu rất nhiều cái giấy tờ giả.
Đây là đối tượng Trần Thanh Phong, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tỉnh Đồng Tháp.
Hiện đang ở tại phường Tân.
Thuận Tây, quận 7, tp hcm.
Phong bị bắt giữ tại một nhà nghỉ trên địa bàn phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một. Mày. Mấy mọc này là đâu?
Cùng tan vật gồm 9 giấy chứng nhận đăng ký xe máy, mô tô, 14 căn cước công dân.
Một thẻ bảo hiểm y tế, một chứng chỉ kỹ thuật viên xoa bóp, một bằng cao đẳng dược.
Qua làm việc, đối tượng Phong khai nhận số giấy tờ trên đều là giả.
Và đang được đi giao cho khách đặt mua qua mạng xã hội.
Tiếp tục khám xét nơi ở của đối tượng Phong ở quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng chức năng phát hiện thu giữ hơn 1.000 tài liệu, giấy tờ, con dấu giả các loại.
Bằng tốt nghiệp trung học phổ thông, bằng kỹ sư, bằng tiến sĩ, giấy chứng nhận đăng ký kết hôn.
Và nhiều thiết bị, máy móc, phương tiện phục vụ quá trình làm giả các loại tài liệu, giấy tờ.
Đáng chú ý, cơ quan công an cũng thu giữ được hơn 200 căn cước công dân.
Và nhiều phôi dùng để làm căn cước công dân với quy mô lớn.
Đặc biệt có nhiều loại giấy tờ bằng cấp đã được làm giả hoàn chỉnh, chuẩn bị đi giao cho khách hàng. Các đối tượng này.
Tiếp với những người có nhu cầu đặt những loại giấy tờ giả trên với nhiều mục đích khác nhau, lợi dụng các hội nhóm và liên kết với các tài khoản mạng xã hội như Facebook, Telegram để thành lập các hội nhóm liên kết, cung cấp các tài liệu, phôi giấy tờ theo yêu cầu.
Theo cơ quan chức năng, hiện nay việc các đối tượng sử dụng không gian mạng để hoạt động phạm tội.
Liên quan đến hành vi làm giả giấy tờ ngày càng phức tạp, với thủ đoạn liên lạc qua các tài khoản.
Trên mạng xã hội, liên kết với nhiều hội nhóm để nhận làm giả căn cước công dân.
Có những trường hợp sử dụng thẻ căn cước công dân giả để vay tiền rồi chiếm đoạt.
Hoặc thực hiện các giao dịch dân sự trái pháp luật nhằm che giấu thông tin bản thân.
Trong thời gian tới, lực lượng công an sẽ tăng cường quan hệ phối hợp chặt chẽ, đồng bộ.
Quyết liệt của các cơ quan chức năng liên quan để xác minh các đối tượng sử dụng công nghệ cao.
Để hoạt động phạm tội liên quan đến hành vi làm giả giấy tờ, tài liệu của cơ quan tổ chức nhà nước.
Ứng dụng những phần mềm tiện ích của Bộ Công an để người dân có thể tự mình kiểm tra thông tin cá nhân.
Và nhận diện được các loại giấy tờ giả nhằm nâng cao việc tố giác các hành vi phạm tội.
Của các đối tượng qua phần mềm VNeID.